Tình hình mưa lũ tại khu vực miền Trung gồm Hà Tĩnh, khu vực từ Bình Định đến Ninh Thuận và Nam Tây Nguyên đang diễn biến phức tạp.
Theo ghi nhận đã có những thiệt hại về người, nhiều địa phương vẫn còn bị ngập sâu và chia cắt giao thông.
Theo Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, tính đến trưa ngày 4 tháng 11, mưa lũ ở Bắc Trung Bộ đã làm 7 người thiệt mạng.
Tỉnh Quảng Bình có 6 người và Quảng Trị có 1 người. Hiện vẫn còn một số tuyến quốc lộ, đường tỉnh lộ, huyện lộ và giao thông nông thôn ở Hà Tĩnh và Quảng Bình bị ngập.
Tại khu vực Nam Trung Bộ, trong những ngày qua, mưa lớn kéo dài đã gây ngập úng và chia cắt tại nhiều địa phương của tỉnh Bình Định.
Ước tính hơn 1.400 ngôi nhà bị ngập nước, khoảng 2.000 hecta lúa hoa màu bị thiệt hại nặng tại tỉnh này.
Tính đến 7 giờ ngày 4 tháng 11 ở tỉnh Phú Yên đã có 7 người mất tích, 106 thôn thuộc 36 xã bị ngập nước.
Các địa phương đã tổ chức di rời 3.881 hộ với 18.000 người dân đến nơi an toàn.
Tại Khánh Hòa, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 120 mm, khiến lũ trên các sông lên cao.
Nhiều khu vực tại thành phố Nha Trang và xã Ninh Thuận bị chia cắt do ngập sâu, sạt lở đất gây ách tắc giao thông tại đoạn đường từ đèo Khánh Lê đi tỉnh Lâm Đồng.
trung tâm dự báo khí tượng thủy văn trung ngương cho biết từ nay đến ngày năm tháng mười một các tỉnh quảng ngãi đến bình thuận tiếp tục có mưa vừa mưa to có nơi mưa rất to